Thưa quý vị, trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, tốc độ tối đa cho phép là 120 km/h.
Việc điều khiển xe chạy quá tốc độ rất nguy hiểm là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Vậy mà mới đây, trên mạng xã hội có xuất hiện một clip lái xe Mercedes vô tư đạp ga tới tốc độ gần gấp đôi tốc độ tối đa cho phép.
Chiếc xe ô tô này đã phóng với tốc độ 234 km trên giờ trên cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Đáng nói, người trên xe còn thích thú đếm số km rồi ghi lại clip đăng lên mạng xã hội với sự tự hào.
Đoạn clip gây thu hút cộng đồng mạng, tất cả đều cho rằng đó chẳng có gì vui vẻ khi tốc độ lên tới 234 km trên giờ.
Sẽ rất nguy hiểm cho người trên xe và các phương tiện lưu thông khác khi có sự cố xảy ra.
Nhiều người bày tỏ sự bức xúc và mong muốn nam tài xế phải bị xử phạt theo quy định của pháp luật.
Camera hành trình đã ghi lại cảnh một chiếc xe ben phanh cháy đường đánh lái 180 độ để tránh xe đạp sang đường.
Đoạn clip ghi lại cảnh tượng trên khiến nhiều người thót tim.
Chiếc xe tải đang lưu thông với tốc độ cao trên đường thì bất ngờ chiếc xe đạp sang đường.
Ngay lập tức tài xế đã đánh lái khẩn cấp.
Để tránh tai nạn khiến chiếc xe xoay 180 độ.
Cả hai xe thoát khỏi tai nạn nghiêm trọng.
Được biết sự việc xảy ra mới đây tại một tuyến đường bờ đê thuộc thành phố Quảng Ngãi.
Ngày càng có nhiều tài xế, đặc biệt là xe con, đi đường trường, đường đèo.
Nhưng vẫn giữ nguyên kiểu lái xe luồn lách đầy nguy hiểm như thế này.
Không những vượt xe khác ở đoạn đường tầm quan sát bị hạn chế.
Tài xế chiếc xe con này còn cố tình vượt ở đoạn đường cấm vượt.
Rõ ràng đây là pha xử lý.
Mà nếu không may xảy ra va chạm thì lái xe này rõ ràng sai.
Sẽ phải chịu trách nhiệm với hành vi của mình.